Xin kính chào quý vị khán giả.
Thưa quý vị, kể từ đầu dịch cho đến nay thì Việt Nam có 790.755 ca mắc COVID-19.
Trong đó thì có hơn 608.800 ca đã chữa khỏi.
Có 13 tỉnh thành phố đã qua 2 tuần chưa ghi nhận F trong cộng đồng.
Và tại Hà Nội sáng nay ghi nhận 5 ca mắc mới COVID-19 tại cộng đồng.
CDC Hà Nội sáng nay cũng phát đi thông báo khẩn.
Đề nghị bệnh nhân và người nhà bệnh nhân đã từng đến khám và điều trị.
Tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức ở 40 Tràng Thi, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Từ ngày 15 cho đến ngày 30 tháng 9.
Thì cần phải liên hệ ngay với trạm y tế gần nhất.
Hoặc là gọi đến đường dây nóng để được tư vấn hỗ trợ về phòng chống dịch covid mười chín.
hotline chín trăm sáu mươi chín tám mươi hai một trăm mười năm hoặc chín trăm bốn mươi chín ba trăm chín mươi sáu một trăm mười năm
Còn về tình hình tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là hơn bốn mươi.
Phó Thủ tướng Lê Minh Khái vừa ký quyết định về kinh phí mua vận chuyển.
Và tiếp nhận 5 triệu liều vaccine phòng covid mười chín Abdalla.
Do Trung tâm Kỹ thuật Di truyền và Công nghệ Sinh học Cuba sản xuất.
Như đề nghị của Bộ Y tế.
Thưa quý vị, sau khi các chốt kiểm soát dịch được dỡ bỏ.
Thì vào tối ngày hôm qua ngày 30 tháng 9.
Và rạng sáng nay, nhiều người dân đang sinh sống và làm việc.
Tại tp hcm đã đi xe máy về quê ở các tỉnh miền Tây.
Mặc dù không được phép qua chốt.
xong hàng ngàn người đã đi xe máy về quê ở các tỉnh miền tây
Trắng đêm đứng đợi khiến cho cửa ngõ phía Tây bị ùn ứ nghiêm trọng.
Xe đạp, xe máy với đồ đạc lình kình.
Những người dân này không thể bám trụ lại được thành phố Hồ Chí Minh.
Do bị mất việc, không có thu nhập nên tìm cách về quê.
Bất chấp những khuyến cáo của chính quyền thành phố.
Là ai ở đâu, ở yên đó.
Khi dịch bệnh còn diễn biến phức tạp.
Trong đoàn người xe này có em Thạch Son Na, 17 tuổi.
Đi xe đạp chở em gái.
Được ba mẹ dùng dây cột vào xe máy kéo về.
Gì phải có gì ăn nấy, cỡ thế đói luôn á chú. Những ngày qua là gia đình mình sống sao em? Dạ cũng bữa ăn bữa đói. Hôm qua hôm kia có con em nó về được.
Nó nói đi về rồi bao vào chốt bên Long An.

Là bên hội đồng hương lên rước về.
Rồi cách ly tại tỉnh Trà Vinh luôn 14 ngày.
Rồi chị nghe gì chị cũng về.
Tại bữa nó kêu cái chị không có đi.
Rồi nguyện vọng là muốn được đi về cho bé nó học thôi.
Ở dưới quê mình không tiền bạc thì nó dễ hơn ở đây.
Ở đây cái gì cũng tiện không à.
Bữa giờ mình làm dành dụm được vài ba triệu.
Dịch bệnh nghỉ bữa giờ ăn cũng hết rồi.
Tại con nó hai đứa nó học nữa.
Đâu có dư đâu.
rồi miệng giọng là muốn về cho nó học theo kịp như người ta
tại hai vợ chồng không có biết chữ

Như người ta, tại hai vợ chồng không có biết chữ. Có.
Anh học được có lớp 2, lớp 3, còn chị không có biết chữ. Hy vọng cho nó học biết chữ như người ta.
Tối ngày 30 tháng 9, dạng sáng ngày 1 tháng 10.
Rất đông người dân đã di chuyển trên quốc lộ 1A về hướng miền Tây.
Khi đến chốt kiểm soát dịch bệnh ở khu vực giáp danh tỉnh Long An.
Lực lượng chức năng đã chốt chặn, yêu cầu quay trở lại và không cho đi tiếp.
Tại đây, các lực lượng chức năng đã giải thích và khuyên người dân.
Nên quay trở lại thành phố.
Nhưng càng về khuya, lượng xe đổ về cửa ngõ này càng đông.
Công chuyện đâu mà làm.
Nếu mà chị làm công ty lớn thì người ta cho mình làm.
Còn ở trong công ty, còn cái này chị làm tư nhân mà đâu có phải làm công ty đâu mà ở.
Chị làm một ngày có 250 à.
Tiền ăn, tiền cơm, tiền gạo, tiền đủ thứ hết trơn.
Rồi sao mà sống.
Làm một tuần có khi có 3 ngày à.
Có tiền đâu.
Giờ muốn giờ ông đi khám rồi khám lại cũng đâu có được đâu.
Đi bệnh viện đâu có sợ không có tiền khám.
sợ nằm viện là có tiền đâu
Nằm viện là có tiền đâu, không có bảo hiểm nữa.
Để đảm bảo tuân thủ công tác phòng chống dịch bệnh và đảm bảo an ninh trật tự.
Lực lượng công an được huy động về các cửa ngõ.
Khi nhiều người dân có dấu hiệu quá khích, la hét đòi qua chốt.
Các chiến sĩ đã phát nước, bánh mì.
Để người dân ăn uống và mời người dân nghỉ ngơi.
Quay về lại nơi xuất phát.
Chờ khi được địa phương giải quyết cho về.
Đến gần 7 giờ sáng ngày 1 tháng 10.
Lực lượng chức năng đề nghị người dân đang có mặt tại chốt.
Tập trung đứng phân theo từng tỉnh thành.
Để có thể lên phương án đưa về quê.
Vâng, và cho đến sáng nay ngày 1 tháng 10.
Thì theo ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Thì vẫn có hàng ngàn người dân.
Vẫn còn vạ vật chờ ở chốt cửa ngõ.
thành phố Hồ Chí Minh.
Để mong được về quê.
Và lực lượng chức năng cũng đã yêu cầu người dân là đứng theo từng tỉnh thành.
Để có thể lên phương án hỗ trợ đưa về quê.
Và đối với người dân chưa có giấy xét nghiệm âm tính.
Thì nhân viên y tế thực hiện việc test nhanh covid ngay tại chỗ.
Và những người nào có kết quả test nhanh âm tính với sars cov hai.
Thì sẽ được hỗ trợ về quê.
Theo phương án tp hcm đưa ra.
Và lực lượng chức năng tổ chức cho người dân về quê.
Bằng xe buýt và xe khách, phương tiện cá nhân.
Được cho lên xe tải vận chuyển sau.
Để tránh tình trạng người dân là tự ý di chuyển bằng phương tiện cá nhân.
xin được chuyển sang các tin tức về an ninh trở tự

Tin từ Đồng Nai.
Công an tỉnh này cho biết vừa triệt phá chuyên án ma túy.
Bắt giữ 8 đối tượng và thu giữ hơn 50 kg ma túy đá.
Đây là vụ bắt giữ có số lượng ma túy lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn.
Vào khoảng 10 h 30 phút ngày 30 tháng
Trên tuyến quốc lộ 1 đoạn qua địa bàn xã Bảo Hòa, huyện Xuân Lộc.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Và một số đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp với công an huyện Xuân Lộc.
Bắt giữ 8 đối tượng lợi dụng xe luồng xanh.
Để vận chuyển số ma túy trên.
Cơ quan công an đã thu giữ hơn 50 kg ma túy đá.
Một khẩu súng, 10 viên đạn, một quả lựu đạn.
Cùng nhiều tăng vật liên quan.
Đây là đường dây vận chuyển ma túy.
Từ nước ngoài và tiêu thụ tại Việt Nam.
Hoạt động liên tỉnh với thủ đoạn rất tinh vi.
Cơ quan công an vẫn đang tiếp tục điều tra vụ án.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Vừa phát hiện và bắt giữ hai vụ tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy.
Điều đáng chú ý là.
Qua hai vụ việc này.
Cơ quan công an cũng đã thu giữ hàng chục gói ma túy.
Được ngụy trang dưới dạng gói bột thực phẩm hương dâu pha để uống.
Và đây là những loại ma túy lần đầu tiên xuất hiện trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa.
Phòng Kỹ thuật Hình sự Công an tỉnh Khánh Hòa.
Tại đây đang tiếp nhận giám định một số mẫu vật.
Là tăng vật của một vụ án tàng trữ trái phép chất ma túy.
Do công an thành phố Nha Trang phát hiện truyền đến.
Trong gói bao bì có hình thức bắt mắt này.
Là chất bột có màu trắng đục.
Chất bột này có mùi hương dâu.
Qua công tác giám định của phòng kỹ thuật hình sự công an tỉnh Khánh Hòa.
Thì thành phần chủ yếu trong chất bột này là ma túy tổng hợp MDMA.
Chất bột trong các cái gói được đóng gói như thế này.
Thì có chứa rất là nhiều tạp chất khác nhau.
Vừa có caffeine nè, vừa có những thành phần của chất ngủ.
Nhưng mà thành phần cao nhất ở trong cái chất bột này.
Đó là thành phần của chất ma túy MDMA.
Thì MDMA đã được quy định trong danh mục các chất ma túy và tiền chất.
Có tác dụng lên hệ thống thần kinh trung ương.
Gây nghiện, gây ảo giác và hoang tưởng.
Nếu sử dụng với liều lượng cao sẽ ảnh hưởng đến tính mạng của con người.
Trong chưa đầy một tuần gần đây.
Trinh sát đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Nha Trang.
Đã phát hiện bắt giữ hai vụ tàng trữ trái phép chất ma túy.
Điểm đáng chú ý trong hai vụ việc này.
Là ngoài phát hiện thu giữ những loại ma túy truyền thống.
Cơ quan công an còn phát hiện thu giữ những gói bột được đóng trong loại bao bì bắt mắt.
Có in hình quả dâu.
Bên ngoài có ghi chữ Crispy Fish.
Trên bao bì gói bột này có in các thành phần thường thấy của loại nước uống trái cây.
Tuy nhiên, bao bì không ghi thông tin của nhà sản xuất cũng như xuất xứ của sản phẩm.
Theo lời khai ban đầu của các đối tượng bị bắt giữ.
Thì những gói bột này là một dạng ma túy được mua từ một địa phương phía Nam.
Để bán lại kiếm lời.
Đây là loại ma túy lần đầu tiên bị công an thành phố Nha Trang phát hiện thu giữ.
Ma túy nước dâu là một loại ma túy mới.
Được biến tướng núp bóng dưới dạng gói bột pha thực phẩm.
Đặc biệt là loại ma túy này có thể hòa tan với nước uống.
Để uống nên dễ ngụy trang thành các loại nước giải khát.
Khi nhìn bề ngoài của bao bì thì hầu hết mọi người sẽ cho rằng.
Đây là một gói nước uống giải khát chứ không phải ma túy.
Đây là một hình thức và thủ đoạn rất mới, rất tinh vi của tội phạm.
Đã là ma túy thì dù loại nào thì cũng sẽ mang độc tố.
Loại ma túy càng mới thì lượng độc hại và sự tàn phá cơ thể.
Sẽ càng cao hơn so với các loại ma túy trước đó.
Việc sử dụng ma túy nước dâu sẽ gây ra ảo giác, hoang tưởng.
Bị kích động mạnh, dễ nóng tính, phát sinh ra cảm xúc thù hận.
Dễ mất kiểm soát hành vi nếu sử dụng quá liều.
Có thể gây nguy hiểm đến tính mạng.
Theo cơ quan công an, ngoài ma túy được ngụy trang dưới dạng nước dâu.
Ở một số địa phương trong nước đã phát hiện loại ma túy dưới dạng nước xoài.
Những loại ma túy này được sử dụng pha để uống.
Nên được ngụy trang như một loại nước giải khát.
Đây là hình thức thủ đoạn rất mới.
Và những sản phẩm này nếu được tiêu thụ ở các trường học.
Hay các khu vui chơi thì sẽ rất nguy hiểm.
Gây tác hại khôn lường cho xã hội.
Và khó khăn cho cơ quan chức năng trong việc phát hiện, ngăn chặn.
Liên quan đến hai băng nhóm ở Phú Quốc mâu thuẫn đánh nhau.
Làm một người chết và hai người bị thương xảy ra vào ngày 26 tháng 9 vừa qua.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Đã tạm giữ 33 đối tượng về hành vi cố ý gây thương tích.
Gây dối trật tự công cộng dẫn đến chết người.
Theo điều tra ban đầu, trước đó.
Giữa Nguyễn Hoàng Nhật, 32 tuổi, trú tại thành phố Phú Quốc.
Và Đàm Văn Ngàn, 39 tuổi, trú tại tỉnh Bắc Giang.
Xảy ra mâu thuẫn trong việc bao chiếm mua bán đất rừng.
Do nhà nước quản lý thuộc tổ 9 ấp Trùng Vích, xã Gành Dầu.
Đến khoảng 1 giờ sáng ngày 26 tháng chín.
Nhật cầm đầu khoảng 20 đối tượng chuẩn bị hung khí.
Đến khu vực ấp Trùng Vích, xã Gành Dầu.
Tìm nhóm người của Ngàn để giải quyết mâu thuẫn.
Thì xảy ra đánh nhau làm một người chết và hai người bị thương.
Nhận được tin báo, lực lượng công an có mặt tại hiện trường.
Thì các đối tượng đã nhanh chân tẩu thoát.
Tại hiện trường, công an đã thu giữ 10 khiên đỡ đạn.
Áo giáp, 16 ống tuyếp sắt nhọn, một búa, 10 dao tự chế và 9 cây dựa.
Sau khi sự việc xảy ra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phú Quốc.
Đã bắt giữ 33 đối tượng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Khi bị lực lượng cảnh sát giao thông khống chế.
Vì tàng trữ hai khẩu súng và nhiều viên đạn.
Đối tượng liền đưa hối lộ 100 triệu đồng để xin bỏ qua.
Và ngày hôm nay, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Đơn vị đã ra quyết định khởi tố bị can bắt tạm giam 3 tháng.
Đối với Trần Cao Cường, 37 tuổi.
Trú tại xã Ia Hồ, huyện Crong Năng, tỉnh Đắk Lắc.
Để điều tra về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Trước đó vào khoảng 22 h ngày 10 tháng 7.
Trong lúc làm nhiệm vụ tuần tra tại xã Cư Cơ Pô, huyện Crong Búc.
Một tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắc.
Phát hiện Cường điều khiển xe máy có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Nên đã ra tín hiệu dừng để kiểm tra.
Khi tổ công tác yêu cầu kiểm tra giấy tờ.
Thì Cường đã xuất trình một giấy phép lái xe của người khác.
Thấy có dấu hiệu bất thường nên tổ công tác tiếp tục kiểm tra kỹ hơn.
Lúc này Cường đã rút một khẩu súng rulo từ trong túi áo ra.
Ngay lập tức tổ cảnh sát giao thông đã áp sát khống chế và bắt giữ Cường.
Tước lấy khẩu súng bên trong có 8 viên đạn đã lên nòng.
Khám xét trong cốp xe máy và túi hành lý của Cường.
Tổ công tác tiếp tục thu giữ một khẩu súng tự chế.
Ba viên đạn thể thao, 7 viên đạn K59.
Lúc này Cường nói với tổ công tác sẽ đưa 100 triệu đồng để xin được bỏ qua vi phạm.
Nhưng đã bị tổ công tác từ chối và lập biên bản để xử lý bàn giao vụ việc.
Cho phòng an ninh điều tra công an tỉnh Đắk Lắc.
Cường là đối tượng từng có hai tiền án về tội giết người.
Và tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng với tổng mức án 16 năm tù giam.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Phú Yên cũng vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Huỳnh Hồ Thị Tâm, trú tại phường 3 tp Tuy Hòa.
Nguyên là kế toán trưởng công ty trách nhiệm hiệu hạn một thành viên Bảo Châu Phú Yên.
Về hành vi tham mô tài sản.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao là kế toán trưởng của công ty trách nhiệm hiệu hạn một thành viên Bảo Châu Phú Yên.
Vào ngày 19 tháng 11 năm 2020, bà Huỳnh Thị Hồ Tâm đã chỉ đạo cấp dưới lập ký khống chứng từ thanh toán.
Chiếm đoạt số tiền 200 triệu đồng của công ty để sử dụng vào mục đích cá nhân.
Chiều ngày 28 tháng 9, bên cạnh việc thi hành lệnh bắt tạm giam thời hạn 4 tháng đối với bà Huỳnh Hồ Thị Tâm.
Cơ quan cảnh sát điều tra cũng đã tiến hành khám xét nơi ở của bà Tâm ở phường 3, thành phố Tuy Hòa.
Để thu thập tài liệu và chứng cứ phục vụ cho công tác điều tra.
Dán cái mép.
Công an huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh đã phá chuyên án và bắt quả tang Hoàng Văn Kính, 35 tuổi.
Và Nguyễn Tiến Dũng, 28 tuổi, cùng ở huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội, đang có hành vi trộm cắp xe máy.
Đây là hai đối tượng trộm cắp xe máy chuyên nghiệp và đều có tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Trong quá trình bắt giữ, các đối tượng đã chống trả lực lượng công an quyết liệt.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ một vam phá khóa, một tay công, một thiết bị phá khóa từ xe máy.
Và hai xe máy. Kính và Dũng thường nhằm vào những dòng xe ga đắt tiền để trộm cắp.
Các đối tượng đạp gãy khóa cổ và cùng nhau dùng xe máy đẩy chiếc xe trộm cắp được đến khu vực vắng vẻ.
Sau đó dùng thiết bị phá khóa từ để nổ máy và điều khiển xe đi tiêu thụ.
Bước đầu đấu tranh, công an huyện Thuận Thành xác định với thủ đoạn trên từ đầu tháng 9 đến nay.
Kính và Dũng đã gây ra 7 vụ trộm cắp xe trên địa bàn huyện Thuận Thành và các huyện lân cận.
Đồng thời thu giữ 4 xe tăng vật.